cảm ơn các bạn đã theo dõi
Chuyển trái phép chất ma túy. Nguồn ma túy trong đường dây này được vận chuyển từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đưa ra Hà Nội, chuyển lên Cao Bằng và cuối cùng là đưa sang Trung Quốc tiêu thụ. Những người này đã sử dụng motor điện cỡ lớn, rút lõi và giấu khoảng 30 kg ma túy vào bên trong.
Để đưa từ Campuchia qua Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh.
Ma túy sau đó được đưa tới kho hàng đông lạnh ở khu vực bến phà Mễ Sở, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Tại đây nhóm này tháo motor lấy ma túy, sau đó thu mua dạ dày lợn rồi nhét vào trong mỗi dạ dày khoảng 100 gram ma túy.
Bằng thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 1 năm 2021 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Huang Yansheng cùng đồng phạm đã vận chuyển tổng cộng gần 480 kg ketamin.
Liên quan đến vụ án thả chó giữ cắn người do mâu thuẫn cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt ba bị cáo cùng trú tại phường Thọ Quang.
Quận Sơn Trà gồm Trần Đình Thảo 10 năm tù, Trương Anh Tâm và Đặng Văn Ngọc.
Cùng mức án 9 năm tù, chung một tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 29 tháng 5 năm 2022, trong lúc nhậu ở nhà.
Ngọc kể cho Tâm nghe mâu thuẫn đất đai giữa Ngọc với Thảo là anh em.
Hai bên giảng hòa nhưng không thành và tiếp tục xảy ra xô xát.
Thảo đã thả hai con chó Pitbull và Bécgiê nuôi trong chuồng sang nhà Ngọc.
Ra hiệu để chó pitbull tấn công Ngọc đến khi bất tỉnh.
Hậu quả, Ngọc bị thương tích 29%, Thảo thương tích 14%.
Công an thành phố Hà Tĩnh vừa triệt phá một đường dây làm giấy tờ giả khủng hoạt động.
Từ năm 2019 tới nay đã sản xuất, in ấn và mua bán hàng nghìn bằng cấp giấy tờ giả.
Cho người mua ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Số tiền hưởng lợi lên đến hơn

24 bị can về tội danh làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an thành phố Hà Tĩnh xác định nhóm đối tượng hoạt động tại miền Bắc.
Do Phạm Văn Mạnh, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2019 tới nay, Mạnh đã thu lời trên 6 tỷ đồng từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định Lê Văn Bộ, chú tại tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng cung cấp phôi bằng cho Mạnh và xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ.
Với số lượng lớn đang hoạt động tại tp hcm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu.
Từ năm 2021 đến nay, nhóm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu đã thu lợi bất chính số tiền trên 14 tỷ đồng.
Và chiều qua, một vụ đuối nước nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến ba người, trong đó có hai trẻ em tử vong.
Vào khoảng 3 rưỡi chiều, ba người gồm một phụ nữ cùng con trai 10 tuổi và cháu họ.
16 tuổi, cùng chú tại xã Gia Viễn, huyện Cát Tiên, cùng đến hồ chứa nước tại thôn BD, xã Đồng Nai Thượng chơi.
Trong lúc đang chơi đùa cạnh hồ chứa nước thì không may một cháu bị trượt chân rơi xuống hồ.
Người phụ nữ cùng cháu bé còn lại bơi ra để cứu nhưng cả ba đều bị đuối nước.
Theo ghi nhận từ ngày 20 tháng 5 đến nay, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra 6 vụ đuối nước làm 7 trẻ em tử vong.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Ngọc Hà, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Quảng Hùng, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Nga Ba, xã Cúc Phương, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.